Thời gian qua, tình trạng ken cây, bỏ hóa chất làm chết cây nhằm chiếm đất lâm nghiệp tại Lâm Đồng diễn biến phức tạp, gây thiệt hại lớn đến tài nguyên môi trường.
Trước thực trạng đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng có công điện yêu cầu các cơ quan, đơn vị chức năng triển khai thực hiện quyết liệt các biện pháp kiểm tra, ngăn chặn, xử lý tình trạng này.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các sở, ngành địa phương, đơn vị chủ rừng khẩn trương tập trung thực hiện quyết liệt nhiều giải pháp trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Trong đó yêu cầu công an tỉnh phối hợp với hạt kiểm lâm, chính quyền cơ sở và đơn vị chủ rừng điều tra, nắm bắt các băng nhóm đối tượng chuyên phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp để có phương án đấu tranh triệt phá.
Mặt khác, tập trung điều tra xử lý rứt điểm các vụ việc vi phạm luật bảo vệ rừng có dấu hiệu hình sự.
Đặc biệt, xử lý nghiêm trách nhiệm của người đứng đầu địa phương, đơn vị, tổ chức cá nhân có liên quan khi để xảy ra tình trạng ken cây, phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp trên địa bàn.